Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh. Bản tin ngày hôm nay sẽ.
Nội dung chính sau đây. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự lễ khánh thành và trao tặng nhà công trình nhà Quốc hội Lào. Lực lượng y tế Công an Nhân dân tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam phòng chống dịch COVID-19.
Trung Quốc ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao nhất trong gần 7 tháng.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vào sáng nay ngày 10 tháng 8.
Tại thủ đô Viêng Chăn, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm liệt sĩ vô danh, hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn.
Tiếp kiến Phó Chủ tịch nước Lào Pani Yathotu và Phó Chủ tịch nước Lào Bun Thong Chitmani.
Dự và phát biểu tại kỳ họp Quốc hội Lào khóa 9, dự lễ khánh thành và trao tặng công trình nhà Quốc hội Lào.
Thăm đại sứ quán và đại diện cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Lào.
Công trình nhà Quốc hội mới của Lào được xây dựng trên nền nhà Quốc hội cũ tại quảng trường Thát Luông.
Trung tâm thủ đô Viêng Chăn, với tổng diện tích khu đất khoảng 23.400 m2, trong đó diện tích xây dựng khoảng 7.171 m2.
Bao gồm một tầng hầm, 5 tầng nổi. Công trình trên có tổng vốn đầu tư xây dựng gần 112 triệu đô la Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, đây là món quà của Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em.
Được đồng chí Thông Luân Sĩ Xu Lít đánh giá có bốn cái nhất: hiện đại nhất, hài hòa bản sắc dân tộc nhất.
Vững chắc nhất, có giá trị đầu tư lớn nhất.
Chủ tịch nước tin tưởng nhà Quốc hội Lào sẽ là nơi khởi nguồn, xác lập các quyết định quan trọng.
Cho phát triển đất nước Lào độc lập tự chủ, tiến lên thịnh vượng.
Nơi đây sẽ luôn là một biểu tượng bền vững của tình cảm đoàn kết đặc biệt, gắn bó keo sơn giữa Đảng.
Nhà nước và nhân dân hai nước.
Trước đó trong sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng.
Tại kỳ họp Quốc hội Lào khóa 9.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc là lãnh đạo nước ngoài đầu tiên phát biểu tại nhà Quốc hội mới của Lào.
Đây là vinh dự đặc biệt mà Đảng, Nhà nước, Quốc hội và nhân dân Lào dành cho lãnh đạo Việt Nam.
Thể hiện sinh động tình hữu nghị vĩ đại, đoàn kết, đặc biệt hiếm có giữa hai dân tộc Việt, Lào.
Cũng trong khuôn khổ thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sáng nay, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Lào.
Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, tiếp kiến Phó Chủ tịch nước Lào Pani Yathotu và Phó Chủ tịch nước Lào Bun Thong Chít Mạ Ni.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư do đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn đã có buổi kiểm tra.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng và quy định số 8 của Ban Chấp hành Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên tại Đảng bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Dự buổi làm việc có đồng chí Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thời gian qua, việc triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Và các quy định về trách nhiệm nêu gương tiếp tục được Đảng ủy Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và các cấp ủy trực thuộc quan tâm, chỉ đạo, tổ chức thực hiện một cách kịp thời.
Nghiêm túc, đồng bộ và trách nhiệm, đem lại những kết quả quan trọng.
Góp phần củng cố, nâng cao năng lực lãnh đạo của Đảng ủy học viện.
Và cấp ủy các đơn vị, tạo sự thống nhất trong công tác xây dựng Đảng tại học viện.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Quán triệt chỉ đạo của Trung ương và Bộ Chính trị, Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an thực hiện nghiêm túc, quyết liệt.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và quy định số 08 thể hiện rõ tinh thần gương mẫu đi đầu.
Ghi nhận đánh giá cao Đảng ủy Học viện Cảnh sát Nhân dân đã cụ thể hóa.
Việc thực hiện nghị quyết và các quy định nêu gương một cách sáng tạo.
Phù hợp với đặc điểm tình hình và nhiệm vụ giáo dục đào tạo của nhà trường.
Chia sẻ với những khó khăn, những yếu tố khách quan ảnh hưởng tới quá trình triển khai.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng bộ đơn vị.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh mục tiêu phấn đấu năm 2030 xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đòi hỏi Đảng bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cần nỗ lực hơn nữa, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên vững mạnh.
Đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới.
Kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra nhấn mạnh.
Trên cơ sở những kết quả làm được và chưa làm được, Đảng bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cần rút ra những bài học kinh nghiệm, mô hình cách làm hay, sáng tạo, đổi mới.
Trong công tác xây dựng Đảng nói riêng, xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Từ những bài học kinh nghiệm đó đặt ra những vấn đề cho giai đoạn mới.
Sát với thực tiễn và nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Cần tiếp tục tập trung giáo dục nâng cao bản lĩnh chính trị.
Bồi dưỡng phẩm chất đạo đức lối sống người công an vì nhân dân phục vụ.
Gắn với việc học tập làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tin tưởng rằng bằng quyết tâm, trách nhiệm cao nhất, Đảng bộ Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, xây dựng học viện phát triển vững mạnh.
Khẳng định vị thế không chỉ là cơ sở giáo dục đào tạo.
Trung tâm nghiên cứu khoa học đầu ngành của lực lượng công an.
Mà còn là nhà trường chính quy mẫu mực của cả nước.
Cũng tại Hà Nội vào chiều ngày hôm nay, đoàn kiểm tra số 143 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Do đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Về công tác lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng và quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Quy định số 01 của Đảng ủy Công an Trung ương về trách nhiệm.

Tại buổi làm việc, tập thể Ban Thường vụ Đảng ủy, lãnh đạo Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã tập trung báo cáo kết quả thực hiện các nội dung.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và các quy định về trách nhiệm nêu gương.
Việc thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp của nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Và các nội dung nêu gương trong quy định số 08, quy định số 01.
Chỉ ra những khó khăn, bất cập và kinh nghiệm trong quá trình tổ chức thực hiện.
Đồng thời đề xuất một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Góp phần đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và các quy định về trách nhiệm nêu gương.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đánh giá cao việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 của Đảng bộ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng với nhiều hình thức sáng tạo trong quá trình thực hiện.
Đồng thời đánh giá cao việc Đảng ủy Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đã mạnh dạn nêu các khuyết điểm và có hướng khắc phục rõ ràng.
Đồng chí Phan Xuân Thủy đề nghị, thời gian tới, Đảng bộ Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng phải nỗ lực hơn nữa, thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đặc biệt liên quan đến công tác đảng.
Các đồng chí là đơn vị đặc thù về công tác, đặc thù về địa bàn, đặc thù về vị trí thực hiện nhiệm vụ.
Đặc thù về đối tượng công tác, nên thời gian tới cần tập trung mạnh mẽ hơn nữa công tác chính trị tư tưởng.
Xây dựng cán bộ ngày càng nâng cao trình độ, phẩm chất đạo đức để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Tổ chức tốt công tác quản lý cán bộ, làm tốt công tác kiểm tra, giám sát, thực hiện nghiêm điều lệnh công an nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và theo.
Đề nghị của Bộ Y tế, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ xuất quân.
Lực lượng y tế công an nhân dân tham gia tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Phòng chống dịch COVID-19. Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự.
Giao nhiệm vụ và động viên các cán bộ chiến sĩ, y bác sĩ của lực lượng y tế Công an Nhân dân.
Tham gia đợt tăng cường lần này, đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân gồm 46 y bác sĩ.
Cán bộ y tế của Cục Y tế, Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an. Đây đều.
Là những cán bộ y bác sĩ trẻ có năng lực, giàu nhiệt huyết. Sau khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Chỉ huy Tiền phương, Cục Y tế, Bộ Công an sẽ phối hợp với công an địa phương phân công.
Nhiệm vụ cho các y bác sĩ này.
Trước khi lên đường thì ra cảm xúc thì rất là khó tả, với trọng trách là hai màu áo, một màu áo lính và một màu áo trắng. Chúng tôi quyết tâm lên đường thực hiện nhiệm vụ được giao và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, bình an trở về.
Chúng tôi đã xác định rõ ràng nhiệm vụ, sẵn sàng lên đường chi viện cho miền Nam chống dịch, phòng chống dịch.
Covid. Với tư cách là trưởng đoàn cũng như là thay mặt tất cả anh em trong đoàn thì tôi cũng động viên anh em.
Vượt qua tất cả những khó khăn, thu xếp công việc gia đình, sẵn sàng đi bất kỳ nơi đâu.
Làm bất kỳ việc gì để hoàn thành nhiệm vụ được lãnh đạo bộ giao.
Phát biểu giao nhiệm vụ và động viên đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân tại lễ xuất quân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận.
Biểu dương ý thức trách nhiệm, sự quyết tâm, không quản ngại khó khăn của các bác sĩ, y tá.
Kỹ thuật viên, dược sĩ đã tự nguyện sung phong tham gia tăng cường cho các tỉnh thành phía Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nêu rõ, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhiệm vụ trách nhiệm của đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân sẽ hết sức nặng nề.
Hơn lúc nào hết, ở thời điểm khẩn cấp này, rất cần sự đoàn kết, chung tay.
Chung sức của các thành viên trong đoàn công tác để hỗ trợ cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam sớm đẩy lùi dịch bệnh. Chúng tôi cũng được biết đây là.
Những đồng chí không chỉ giỏi về chuyên môn mà còn rất nhiệt tình, thể hiện trách nhiệm, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ và sẵn sàng chia sẻ những khó khăn thách thức.
Của đồng chí đồng đội đang công tác ở thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam.
Với ý thức cảnh giác cao nhất, chúng ta mà phải hết sức tập trung cao độ, bản lĩnh, kiến thức chuyên môn.
Tinh thần trách nhiệm để cùng đồng chí đồng đội đang chờ đợi chúng ta trong thành phố Hồ Chí Minh và các.
Để quyết tâm ngăn chặn, đẩy lùi, chặn đứng cái đại dịch Covid lần này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn tin tưởng rằng lực lượng y tế Công an Nhân dân sẽ phát huy cao tinh thần trách nhiệm.
Y đức của người thầy thuốc, những phẩm chất cao quý của người chiến sĩ công an nhân dân.
Đem hết tâm huyết, sức lực, tài trí của mình hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và Bộ Công an giao phó.
Đây là lần thứ hai trong vòng một tháng qua, Bộ Công an tăng cường lực lượng y tế.
công an nhân dân
Nhân dân cho các tỉnh thành phía Nam phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó, hơn 50 y bác sĩ Bệnh viện 199 Bộ Công an đã xung phong lên đường chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã tổ chức xuất quân tăng cường lực lượng cho công an cơ sở.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đợt này, hai tổ công tác đầu tiên của Công an tỉnh Đắk Lắk gồm 26 cán bộ chiến sĩ.
Đã được tăng cường bổ sung lực lượng cho công an các huyện Krong.
Park và Mật Rắc là hai địa phương đang có tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Tại buổi xuất quân, lãnh đạo công an tỉnh đã yêu cầu cán bộ chiến sĩ được điều động tăng cường.
Cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an cơ sở.
Tập trung tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành các quy định phòng chống dịch bệnh cho người dân.
Tích cực tham gia thực hiện các nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19 của địa phương.
Góp phần ngăn chặn đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ đã có những trường hợp không chỉ vi phạm chỉ thị.
Mà còn chống đối lại cả lực lượng chức năng, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Biện minh cho hành động đó thì có rất nhiều lý do, nhưng tất cả lý do đó sẽ vô nghĩa nếu người vi phạm không đặt mình.
Ở địa vị của những người đang làm ngày đêm âm thầm, cống hiến mồ hôi và sức khỏe, thậm chí là nguy hiểm đến cả tính mạng.
Vì mục tiêu chung đó là ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Phóng sự sau ghi nhận công việc hàng ngày của một đồng chí trưởng công an phường sẽ cho quý vị hiểu về áp lực.
Cũng như là sự nỗ lực của những người đang ở tuyến đầu chống dịch bệnh.
Các chú công an mà làm việc mưa gió như này là rất là vất vả cho các chú, và làm như này thì bây giờ.
Đúng, không có dịch bệnh mà bùng phát trong Nam thì đến là khổ.
Nhìn các đồng chí công an mà cũng rất là vất vả như thế này thì với tư cách là một người dân thì mình cũng rất là cảm động.
Công an phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội có 35 đồng chí, kể cả lãnh đạo chỉ huy.
Nên từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, áp lực công việc dồn lên vai các anh là rất lớn.
Ngoài công việc hàng ngày như tiếp công dân, tiếp tục xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm an ninh trật tự thì công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng được đồng loạt triển khai. Bất kể thời tiết nắng mưa hay ngày đêm.
Vậy nên, dù là thủ trưởng một đơn vị, nhưng đã 5 ngày nay, Trung tá Nghĩa không về nhà.
Một F0 thì chúng tôi cũng mất ít nhất là 8 đồng chí trong vòng 24 tiếng trong một ngày.
Mà nhân lên đến 2 F0 thì chúng tôi sẽ mất 16 đồng chí, tức là tương đương với cả nửa đơn vị.
Tại khu vực cách ly chưa kể các chốt chúng tôi còn đang làm trên đường.
Cho nên vì vậy nó cũng là những cái áp lực vô cùng lớn.
Và chúng tôi cũng lo lắng.
Có một số người là không chịu hợp tác và cá biệt là có những cái trường hợp là chống đối lực lượng chức năng.
Thực sự là nhìn những cái trường hợp đó chúng tôi rất là buồn.
Công việc tăng gấp từ 3 đến 5 lần so với ngày thường, nên khi việc xong thì thời gian cũng đã muộn.
Sau bữa cơm vội, Trung tá Nghĩa cùng đồng đội lại tiếp tục lên đường tuần tra đêm.
Bởi trong giãn cách, nhiều đối tượng manh động đã lợi dụng để hoạt động hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản.
Chỉ trong 12 ngày thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lực lượng công an quận Cầu Giấy đã ngăn chặn được rất nhiều vụ cướp và trộm cắp tài sản.
Cảnh sát rồi là dân quân rồi dân phòng rồi từ là ủy ban đều ra quân đều làm nhiệm vụ rất là vất vả.
Nhưng mà người dân thì cũng có một số họ cũng chưa có ý thức.
Ra là họ vẫn ra đường, chúng tôi vẫn phải làm nhiệm vụ nhiều, vẫn phải nhắc nhở nhiều.
Vẫn phải đi từng nhà nhắc nhở, đi từng cửa hàng, đi từng ngõ, gõ từng nhà, nhắc nhở người dân.
Đêm thì nhiều khi cũng phải ra đường làm đến 1 giờ sáng.
Người dân thủ đô đã trải qua 18 ngày được khuyên cáo hạn chế ra đường nếu không thật sự cần thiết.
Việc ở lâu trong nhà sẽ nảy sinh nhiều bất tiện, vướng mắc khó khăn.
Nhưng đó là việc làm cần thiết.
Bởi với đồng chí Nghĩa hay các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch đã nhiều ngày phải ở cơ quan.
Không được gặp người thân hay về nhà thì những chia sẻ và mong muốn của họ lúc này thật giản dị.
Những đồng đội của tôi đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ về phòng chống dịch.
Cũng như cũng đã bị nhiễm dịch Covid.
Thì đó là cái điều mà chúng tôi rất là đồng cảm với cán bộ chiến sĩ cũng như đồng nghiệp của mình.
Vì vậy là chúng tôi rất mong người dân, mọi người hãy giúp cho lực lượng chức năng của chúng tôi.
Trong đó có lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ chỉ bằng cách là chấp hành thật tốt.
Quy định về phòng chống dịch và chúng ta sẽ sớm đẩy lùi được dịch bệnh.
Đất nước chúng ta sẽ quay trở lại bình thường.
Nhân dân sẽ lại tiếp tục lao động sản xuất để đất nước phát triển.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Thành phố Đà Nẵng triển khai thí điểm việc tổ chức cách ly F1 tại nhà sau 7 ngày cách ly tập trung.
Trung Quốc ghi nhận số ca mắc mới COVID-19.
Cao nhất trong gần 7 tháng.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày 10 tháng 8 cho biết cả nước có 80.348 ca bệnh nhân được điều trị khỏi.
tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là chín chín trăm tám mươi bảy năm trăm tám mươi bảy liều
Tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày hôm nay trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
ghi nhận ba hai trăm bốn mươi một ca
241 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca mắc trong ngày lên là 8.390 ca.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh và 8.385 ca là ghi nhận trong nước, giảm 938 ca so với ngày hôm qua.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 3.956 ca và Hà Nội là 61 ca.
Vào ngày 9 tháng 8, trên một số diễn đàn mạng xã hội đã lan truyền thông tin.
Tại trung tâm y tế quận Đống Đa, Hà Nội phát hiện các ca mắc covid mười chín.
Những ca này trước đó đã tham gia tiêm chủng cho người dân.
Dẫn đến nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Với khoảng là 5.000 F1.
Đại diện của Ủy ban nhân dân quận Đống Đa khẳng định thông tin trên là hoàn toàn sai sự thật.
Đồng thời đề nghị người dân nên cảnh giác và nắm bắt thông tin chính xác từ các cơ quan chức năng.
Phối hợp phản ánh cho cơ quan chức năng các thông tin sai sự thật.
Với sự hộ tống của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Kiên Giang.
Đoàn xe gần 40 chiếc đã đưa hơn 400 công dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về đến tỉnh Kiên Giang vào chiều ngày 10 tháng 8.
Để về quê tránh dịch diễn ra an toàn và theo đúng kế hoạch.
Từ 7 giờ sáng ngày 10 tháng 8, lực lượng y tế thành phố Hồ Chí Minh và Kiên Giang.
Đã bắt đầu tổ chức tiếp nhận kiểm tra sức khỏe, xét nghiệm nhanh sars cov hai.
Tại bến xe miền Tây cho người dân trở về từ Kiên Giang.
Đợt đón đầu tiên này có trên 400 người đăng ký rời thành phố Hồ Chí Minh về quê.
Trong đó có khoảng 190 sinh viên đang theo học tại các trường đại học cao đẳng.
Số còn lại là người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Sau khi về đến Kiên Giang, người dân đã được đưa vào hai khu cách ly để cách ly y tế tập trung.
Theo quy định tại hai ký túc xá thuộc trường Cao đẳng Sư phạm Kiên Giang.
Và trường cao đẳng Kiên Giang tọa lạc tại thành phố Rạch Giá.
Trước đó, để đảm bảo an toàn cho việc tiếp đón người dân trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Kiên Giang đã chuẩn bị đầy đủ nhân lực, chuẩn bị sẵn 1.000 chỗ cách ly.
Tại các trường cao đẳng trên địa bàn để đón học sinh, sinh viên và người lao động về quê tránh dịch.
Tại Đà Nẵng từ ngày 5 tháng 8 thì thành phố đã thí điểm việc tổ chức cách ly F1 tại nhà.
Sau 7 ngày cách ly tập trung.
Vậy thì vai trò giám sát và hỗ trợ của cộng đồng như thế nào để đảm bảo việc cách ly an toàn?
Đồng thời người cách ly có những điều kiện thuận lợi nhất.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thôn Dương Lâm 2, xã Hòa Phong, huyện Hòa Vang.
Điểm chốt trực của tổ Covid 19 cộng đồng ở khu vực có ba trường hợp F1.
Trong một gia đình đang được cách ly.
Mỗi ngày có hai thành viên làm nhiệm vụ từ 6 giờ đến 22 giờ.
Bên cạnh việc giám sát, thành viên của tổ Covid-19 cộng đồng hỗ trợ tích cực.
Cho những người đang cách ly khi họ có nhu cầu như việc mua lương thực, đồ dùng. Nhưng mà cái mình trong cái tổ Covid này thì mình cũng biết rồi.
Mình không tiếp xúc gần với bệnh F1, nên là mình cũng lo, lúc nào thì cũng lo, nhưng mà khi mình làm xong rồi thì mình thấy cũng mình bổ đổm cho mình thôi.
Tinh thần ở đây thì cũng rất là nhiệt tình thôi, nói chung mọi người ai cũng như vậy.
Bởi vì ở đây là mình giúp cho cộng đồng mà chính cũng mình giúp cho thôn mình.
Được thực hiện cách ly ngay tại chính ngôi nhà của mình và nhận sự hỗ trợ từ phía tổ Covid-19 cộng đồng.
Người cách ly có được tâm lý thoải mái.
Còn về phía những người thực hiện nhiệm vụ giám sát này.
Họ cũng nhận được sự đồng hành của chính những người dân.
Nhất là những hộ dân sống sát ngay nhà F1.
Người dân thì ở sát đây thì thứ nhất là chúng tôi bảo vệ cho gia đình thì không nên tới gần.
Cái thứ hai á, thì nếu ở đây mà có gì mà gia đình họ mà có ra vô gì đó.
Thì tôi cũng báo lại với nhà chức trách cơ quan gần nhất.
Đến thời điểm hiện tại, thành phố Đà Nẵng có gần 20 trường hợp được cách ly tại nhà.
Trên địa bàn huyện Hòa Vang và quận Ngũ Hành Sơn.
Sau khi đã cách ly tập trung 7 ngày với 3 lần xét nghiệm âm tính.
Cùng với giải pháp ứng dụng công nghệ thông tin trong việc quản lý các trường hợp F1 của chính quyền.
Thì sự giám sát đầy trách nhiệm của các tổ Covid cộng đồng, của chính mỗi một người dân.
Sẽ đảm bảo được hiệu quả và độ an toàn cho công tác tổ chức cách ly tại nhà này.
Chúng tôi có 113 tổ Covid cộng đồng ở tại 113 thôn được thành lập và tổ Covid cộng đồng này sẽ nhắc nhở.
Chúng tôi cũng sẽ triển khai các biện pháp về mặt cảnh báo.
Giăng dây để mà đảm bảo là người khác đi qua là biết ngay là nhà này.
Thứ hai, chúng tôi lắp luôn cả biển thông báo là nhà này có F1 cách ly.
Để người khác không có vô tình đi vào cái khu vực mà chúng ta đang cách ly.
Trong tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp, việc cách ly F1 tại nhà sẽ góp phần rất lớn.
Trong việc giảm tải áp lực cho các khu cách ly tập trung.
Hiện tất cả các tổ Covid cộng đồng luôn trong tâm thế sẵn sàng đảm nhận nhiệm vụ hỗ trợ.
Khi vấn đề này tiếp tục được triển khai.
Một người đàn ông ở huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa vào sáng ngày hôm nay đã bị sở.
Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Từ cuối tháng 7 cho đến đầu tháng 8 năm nay, người này đã sử dụng tài khoản Facebook.
Thường xuyên cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin xuyên tạc.
Sai sự thật liên quan đến việc áp dụng chỉ thị 16 tại địa phương, đồng thời còn chia sẻ.
Nhiều bài viết kèm theo những lời lẽ xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của lực lượng chức năng.
Đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây hoang mang bất bình trong dư luận quần chúng nhân dân.
Làm việc với cơ quan chức năng, người đàn ông này đã thừa nhận hành vi của mình.
Sở Thông tin và Truyền thông của tỉnh đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính người này.
số tiền là bảy năm trăm linh đồng